Thủ tướng Italia Mario Draghi kêu gọi Liên minh châu Âu EU từ bỏ nguyên tắc đồng thuận trong các quyết định về chính sách đối ngoại.
Khi liên minh này đối diện với thách thức kinh tế và an ninh liên quan đến can dự quân sự của Nga tại Ukraine.
Theo Thủ tướng Italia, cần hướng đến cách tiếp cận đa số hợp lý để đẩy nhanh các quyết định liên quan đáp trả Nga.
Một sự thay đổi theo hướng đề xuất của Thủ tướng Draghi sẽ cho phép EU xử lý dứt điểm một số tiếng nói phản đối riêng lẻ trong khối.
Nổi bật là trường hợp của Hungary, nước liên tục đưa ra tuyên bố không chấp nhận áp đặt trừng phạt năng lượng chống Nga.
Hiệp ước Lisbon năm 2019 cho phép EU áp dụng nguyên tắc đa số trong các quyết định liên quan đến nhiều lĩnh vực.
Chủ đề nhạy cảm như là thuế, bảo đảm an ninh xã hội, gia nhập thành viên mới.
Tuy nhiên, các chính sách về đối ngoại, an ninh, hợp tác, cảnh sát vẫn yêu cầu đồng thuận của tất cả các quốc gia thành viên.
Trong quá khứ, Italia từng đưa ra đề nghị về cải cách, tuy nhiên ý tưởng của Thủ tướng Draghi nhiều khả năng sẽ không có tính khả thi.
Bởi muốn được thông qua sẽ lại phải cần đến nguyên tắc đồng thuận tuyệt đối.